Nằm trong các hoạt động nhân kỷ niệm 1080 năm Ngô Quyền xưng vương, định đô tại Cổ Loa, sáng nay tại đền thờ và lăng Ngô Quyền ở thôn Cam Lâm, xã Đường Lâm, thị xã Sơn Tây đã diễn ra lễ dâng hương tưởng nhớ tri ân Ngô Quyền.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
tham dự buổi lễ có đồng chí hoàng trung hải vị viên bộ chính trị bí thư thành ủy hà nội
Tầm vóc vĩ đại của Ngô Quyền trong lịch sử đấu tranh dựng nước, giữ nước của dân tộc Việt Nam, tri ân người anh hùng có công đưa đất nước thoát khỏi ách đô hộ mà còn góp phần giáo dục, nhân lên niềm tự hào và truyền thống lịch sử trong các thế hệ, phấn đấu xây dựng thủ đô Hà Nội ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại.